Tối ngày 24 tháng 9 tại quảng trường công viên Biển Đông, thành phố Đà Nẵng.
Đã diễn ra lễ khai mạc Đại hội Thể thao bãi biển châu Á lần thứ 5.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ và tuyên bố khai mạc đại hội.
Cùng dự lễ khai mạc có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, ông Thomas Bach.
Chủ tịch Ủy ban Olympic Quốc tế, ông Ahmad Al-Sabah, Chủ tịch Hội đồng Olympic châu Á.
Với chủ đề "Tỏa sáng đại dương, rực sáng tương lai", lễ khai mạc Đại hội thể thao bãi biển châu Á lần thứ 5.
Đã thu hút khoảng 7.000 vận động viên, huấn luyện viên và các nghệ sĩ tham gia các nghi thức truyền thống.
Của một kỳ đại hội thể thao bãi biển và chương trình nghệ thuật đặc sắc của nước chủ nhà chào mừng đại hội.
Đại hội thể thao bãi biển châu Á lần thứ 5 đã thu hút khoảng 4.500 vận động viên, huấn luyện viên.
Đến từ 42 quốc gia và vùng lãnh thổ tranh tài ở 14 môn thi đấu với 22 nội dung.
Và 172 bộ huy chương, diễn ra từ ngày 24 tháng 9 đến ngày 3 tháng 10.
Với tư cách nước chủ nhà, đoàn thể thao Việt Nam có hơn 300 vận động viên thi đấu.
Ở tất cả các nội dung thi đấu chính thức tại đại hội và đề ra mục tiêu phấn đấu trong top 3 đại hội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tuyên bố khai mạc Đại hội Thể thao bãi biển châu Á lần thứ 5 Đà Nẵng Việt Nam 2000.
Ngọn đuốc đại hội đã được rước từ ngoài biển vào đất liền và được trao cho năm vận động viên tiêu biểu của Việt Nam.
Thắp sáng đài lửa đại hội, chính thức bắt đầu cho cuộc tranh tài tại đại hội.
Lễ khai mạc Đại hội Thể thao bãi biển châu Á lần thứ 5 đã kéo dài trong khoảng 110 phút.
Và kết thúc với màn trình diễn pháo hoa đặc sắc.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam đăng cai đại hội thể thao tầm cỡ châu Á dành cho các môn thể thao biển.
Ngoài ý nghĩa về thể thao, việc tổ chức Đại hội thể thao bãi biển châu Á cũng nhằm mục đích.
Thúc đẩy sự phát triển du lịch, quảng bá hình ảnh của đất nước Việt Nam và thành phố Đà Nẵng.